Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng chủ yếu.
Của khối không khí lạnh và khô có cường độ ổn định trong ngày mai, sau đó được bổ sung thêm.
Do vậy mà toàn khu vực trời hầu như là không có mưa, độ ẩm không khí thấp, tiết trời rét và khô hanh.
Và sáng sớm thì có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, tập trung chủ yếu ở vùng núi và ven biển.
Ban ngày nhiệt độ tăng nhẹ lên mức là từ 20 đến 23 độ, hầu hết các nơi trời đều có nắng.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, thời tiết trong những ngày tới ổn định và tương đồng.
Như khu vực phía đông, phổ biến là không mưa, trời rét, khô hành, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Ban ngày nhiệt độ tăng nhẹ và đạt ngưỡng là từ 20 đến 23 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh phía Bắc miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, thời tiết khá là tương đồng.
Với vùng đồng bằng Bắc Bộ với thời tiết là trời rét và khô hanh.
Khu vực từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế thì có độ ẩm cao hơn, có lúc có mưa về đêm và sáng.
Với nhiệt độ cao nhất toàn khu vực là từ 20 đến 23 độ, trời rét.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến là ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối thì có mưa vài nơi và nhiệt độ cao nhất là từ 26 đến 29 độ, có nơi còn trên 30 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Với hầu hết các nơi trời đều không mưa, ban ngày thì có nắng, về đêm và sáng thì trời rét.
Ban ngày nhiệt độ tăng nhanh lên ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Nam Bộ có thời tiết chủ yếu là không mưa, về đêm và sáng sớm thì trời se lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 20 cho đến 23 độ. Ban ngày nhiệt độ tăng nhanh lên mức là từ 29 đến 32 độ trong 3 ngày tới.